Bên lề hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Australia tại Sydney, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp song phương với Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith.
Hai thủ tướng đã nhất trí chỉ đạo các bộ ngành địa phương hai nước tập trung phối hợp triển khai thành công kế hoạch hợp tác Việt Nam Lào năm hai nghìn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị phía Lào thúc đẩy việc đơn giản hóa thủ tục, giảm mức phí cấp thẻ lao động, thị thực, thẻ cư trú cho người lao động Việt Nam tại Lào.
Thủ tướng Thonglun Sisulit khẳng định sẽ chỉ đạo các bộ ngành địa phương của Lào phối hợp chặt chẽ với các đối tác Việt Nam để nhanh chóng triển khai thực hiện kế hoạch hợp tác Lào Việt Nam trong năm 2018.
Khẳng định sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh hợp tác tiểu vùng Mekong mở rộng lần thứ 6 và hội nghị cấp cao hợp tác khu vực tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ 10 tổ chức tại Hà Nội từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 3 năm 2018.